Theo thông tin từ Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ngãi, mưa lũ đã làm một người chết, một người mất tích, 1.471 nhà dân bị ngập.
Diện tích hoa màu, rau màu bị ngập là 532,43 hectare.
Còn tại tỉnh Quảng Nam, trong đợt lũ này có 17.600 hộ dân bị ngập lụt, đã tổ chức sơ tán 5.991 hộ đến nơi an toàn.
Hiện trên địa bàn tỉnh đã có 2 người chết và một người mất tích.
Tại tỉnh Bình Định, theo thống kê, có 5 người chết do lũ.
Trận chung kết lượt đi AFF.
Suzuki Cup đầy kịch tính giữa đội tuyển Việt Nam và Malaysia tối ngày hôm qua được hầu hết các báo đưa tin.
Báo Lao động có bài viết Lợi thế đội tuyển Việt Nam trước chung kết lượt về tại Mỹ Đình.
Chiến thuật và cách sắp xếp nhân sự cao tay của huấn luyện viên Park Hang-seo đã giúp đội tuyển Việt Nam gây bất ngờ.
Dẫn trước Malaysia hai bàn nhờ công của Huy Hùng và Đức Huy.
Nhưng đáng tiếc, do bỏ lỡ quá nhiều cơ hội nên đội tuyển Việt Nam chấp nhận hòa 2-2 trên chảo lửa Bukit Jalil.
Tuy nhiên, kết quả hòa với hai bàn thắng ghi trên sân khách, đội tuyển Việt Nam nắm giữ nhiều lợi thế trước trận lượt về.
Khi Malaysia phải thắng và nếu hòa thì cũng phải ghi được hai bàn.
Miền Bắc đang bước vào thời điểm nhiệt độ giảm mạnh, giá rét khiến bệnh liên quan đến thời tiết gia tăng.
Đặc biệt là các bệnh về đường hô hấp, nhồi máu cơ tim, tai biến mạch máu não hay đột quỵ.
Báo Hà Nội Mới có bài viết lo phòng bệnh khi trời lạnh.
Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Đức Hạnh, Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội khuyến cáo.
Mỗi người dân cần nâng cao sức đề kháng của cơ thể bằng việc đảm bảo chế độ dinh dưỡng đầy đủ cả về lượng và chất.
Riêng với trẻ nhỏ, cần giữ ấm nhưng cũng không nên mặc quá kín, dễ gây ngạt.
Tốt nhất là không mặc quá 4 lớp quần áo.
Khi phát hiện dấu hiệu bệnh, cha mẹ không nên tự ý cho trẻ dùng kháng sinh.
Mà nên đưa trẻ đến các cơ sở y tế để được các bác sĩ khám, tư vấn và kê đơn.
Xăng dầu giảm, cước vận tải vẫn đứng im là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Thanh Niên.
Chiếm tới gần 40% chi phí cấu thành, nhưng dù giá xăng dầu trải qua 4 lần giảm sâu liên tiếp.
Giá cước các loại hình vận tải vẫn án binh bất động.
Thực tế, giá xăng dầu tăng, lập tức giá hàng hóa, cước vận chuyển ồ ạt tăng theo.
Nhưng khi giá xăng giảm lại án binh bất động là nghịch lý diễn ra trong ngành vận tải.
Đã hàng thập niên qua mà vẫn chưa có biện pháp xử lý.
Theo nhiều chuyên gia, không thể dùng biện pháp chế tài bắt doanh nghiệp giảm giá cước.
Nhưng cơ quan quản lý phải có trách nhiệm điều tiết để bảo vệ người tiêu dùng.
Cần tăng cường kiểm tra, xử lý bằng các biện pháp kinh tế như yêu cầu nộp thuế thu nhập doanh nghiệp cao.
Công bố rộng rãi trên các phương tiện thông tin đại chúng để người dân tẩy chay nếu doanh nghiệp không chấp hành.
Báo Sài Gòn Giải Phóng có bài viết đáng chú ý, gỡ vướng người dân vùng quy hoạch.
Các quy hoạch treo, các dự án chậm triển khai không chỉ làm ảnh hưởng lớn đến đời sống người dân.
Mà còn gây lãng phí nguồn lực đất đai.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đang xem xét về việc tạo điều kiện cho người dân ở nơi quy hoạch.
Được chuyển mục đích sử dụng đất để tháo gỡ vướng mắc trước mắt, đồng thời đảm bảo quyền lợi về sau.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo của truyền hình nhân dân.